Phát hành lần đầu của Aramco. Thưa quý vị và các bạn, tiếp tục chương trình làm việc tại Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 35 và các hội nghị liên quan.
Sáng ngày 4 tháng 11 tại Thái Lan, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Dự hội nghị cấp cao ASEAN cộng 3 giữa ASEAN với Trung Quốc, Nhật Bản và Hàn Quốc.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao tầm quan trọng của ASEAN cộng ba.
Khuôn khổ hợp tác năng động nhất giữa ASEAN với các đối tác.
Động lực quan trọng cho sự tăng trưởng kinh tế ở khu vực và trên toàn cầu.
Tại hội nghị, các lãnh đạo khẳng định tầm quan trọng, sự năng động và tính trụ cột của hợp tác ASEAN cộng ba.
Đối với hòa bình, an ninh và thịnh vượng của khu vực dựa trên các nguyên tắc tin cậy, tôn trọng và chia sẻ lợi ích chung.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao tầm quan trọng của ASEAN cộng ba.
Khuôn khổ hợp tác năng động nhất giữa ASEAN với các đối tác.
Động lực quan trọng cho tăng trưởng kinh tế khu vực và toàn cầu.
Thủ tướng cho rằng trong bối cảnh tình hình kinh tế và khu vực phức tạp.
Các nước ASEAN cộng ba cũng đứng trước nhiều thách thức, do vậy càng cần hợp tác duy trì và thúc đẩy hợp tác đa phương.
Tự do hóa thương mại, kết nối và nâng cao năng lực tự cường trước các tác động từ bên ngoài.
Cũng trong sáng nay ngày 4 tháng 11, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh đã tiếp cố vấn an ninh quốc gia Robert O'Brien.
Đặc phái viên Tổng thống, trưởng đoàn Mỹ dự hội nghị cấp cao Đông Á và hội nghị cấp cao ASEAN Mỹ.
Tại buổi tiếp, hai bên bày tỏ hài lòng về sự phát triển của quan hệ Việt Nam Mỹ.
Thống nhất cùng triển khai các biện pháp thúc đẩy hơn nữa quan hệ hai nước trong năm 2020.
Khi hai nước kỷ niệm 25 năm bình thường hóa quan hệ.
Cũng là năm Việt Nam đảm nhận cương vị Chủ tịch ASEAN 2020 và Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh đề nghị hai bên tăng cường trao đổi đoàn cấp cao và các cấp trong năm tới.
Tiếp tục thúc đẩy quan hệ kinh tế thương mại trên cơ sở cùng có lợi.
Cố vấn an ninh quốc gia Mỹ Robert O'Brien bày tỏ mong muốn của Tổng thống Trump và chính quyền Mỹ.
Tiếp tục tăng cường quan hệ với Việt Nam và ASEAN, ủng hộ vai trò của các nước ASEAN.
Khẳng định ủng hộ tự do hàng hải, hàng không và tôn trọng luật pháp quốc tế.
Đánh giá cao lập trường nhất quán của Việt Nam trong vấn đề Biển Đông.
Cũng như các vấn đề an ninh và kinh tế tại khu vực.
Tiếp tục chương trình làm việc kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Chiều nay, Quốc hội thảo luận tại hội trường về công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật năm 2019.
Nhiều đại biểu Quốc hội bày tỏ lo lắng trước tình trạng tội phạm diễn biến phức tạp.
Trong đó nhiều loại tội phạm được xã hội đặc biệt quan tâm như tội phạm về môi trường.
Tội phạm đưa người ra nước ngoài trái phép hay tội phạm về ma túy.
Thảo luận ở hội trường về tình hình tội phạm ma túy, đại biểu Triệu Thanh Dung cho biết.
Thời gian qua, chính phủ đã chỉ đạo quyết liệt đồng bộ các giải pháp phòng ngừa, đấu tranh.
Nhưng tình hình tội phạm và vi phạm pháp luật về ma túy vẫn diễn biến phức tạp khó lường.
Tính từ ngày 1 tháng 10 năm 2018 đến ngày 30 tháng 9 năm 2018.
Đã phát hiện trên 23 vụ, trên 36 đối tượng phạm tội về ma túy.
Số lượng ma túy bị thu giữ trong từng vụ đã tăng lên đến hàng tạ, hàng tấn ma túy làm rung động băng hoàng trong dư luận.
Hệ lụy của việc này là số lượng người nghiện ngày càng tăng.
Đáng lo ngại có đến gần 50% số người nghiện ma túy.
Có hồ sơ quản lý thuộc độ tuổi từ 16 đến 30.
Trong việc điều hành chỉ đạo thực hiện công tác phòng chống ma túy.
Cần nâng cao hiệu quả hoạt động của cơ quan phòng chống ma túy theo hướng chuyên môn hóa.
Phù hợp với yêu cầu nhiệm vụ, hoàn thiện hệ thống chính sách pháp luật về phòng chống ma túy.
Sớm khắc phục những tồn tại yếu kém lãng phí trong công tác cai nghiện ma túy hiện nay.
Đồng thời thí điểm điều trị nghiện ma túy có hiệu quả với từng loại ma túy.
Đặc biệt là ma túy tổng hợp để áp dụng tại các cơ sở cai nghiện và các cơ sở y tế.
Lo lắng trước một loại tội phạm khác, tội phạm về môi trường, đại biểu Nguyễn Văn Hiển cho rằng.
Đây là hành vi gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe cộng đồng.
Thế nhưng rất ít vụ việc sai phạm bị xử lý hình sự.
Tôi mong muốn Bộ Công an, Bộ Tài nguyên Môi trường cần chỉ đạo sát sao hơn nữa đối với các cơ quan chức năng.
Tăng cường các biện pháp phòng ngừa, các biện pháp nghiệp vụ trong công tác thu thập chứng cứ.
Đánh giá thiệt hại để có đủ cơ sở pháp lý trong việc truy cứu trách nhiệm hình sự.
Và xử lý nghiêm minh các hành vi vi phạm trong lĩnh vực môi trường.
Trong khi đó, lo ngại trước tình trạng gia tăng các vụ án giết người nhà, người thân, trẻ em.
Với tính chất thảm sát đáng báo động, đại biểu Nguyễn Thị Thủy cho rằng.
Việc phòng ngừa tội phạm giết người không chỉ còn là nhiệm vụ của cơ quan tư pháp.
Mà còn phải có sự vào cuộc của toàn xã hội.
Trong đó phải có những giải pháp căn cơ đến từ giáo dục và văn hóa.
Phòng ngừa tội phạm giết người không thể chỉ giao cho một mình các cơ quan tư pháp.
Mà phải là sự vào cuộc của các cấp, các ngành, các đoàn thể.
Trong đó phải có những giải pháp căn cơ đến từ giáo dục, từ văn hóa.
Mới có thể tạo ra sự chuyển biến của tình hình một cách tích cực và ổn định.
Sáng mai, các đại biểu Quốc hội tiếp tục thảo luận tại hội trường.
Về báo cáo công tác của Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, công tác phòng ngừa.
Chống tội phạm và vi phạm pháp luật, công tác thi hành án, công tác phòng chống tham nhũng năm hai nghìn mười chín.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa ký quyết định về việc thi hành kỷ luật đối với ông Vũ Văn Ninh.
nguyên phó thủ tướng nhập kỳ hai nghìn mười một hai nghìn mười sáu
Theo đó, Thủ tướng quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với đồng chí Vũ Văn Ninh.
Do có vi phạm khuyết điểm nghiêm trọng trong công tác.
Bộ Chính trị đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Trước đó, ngày 19 tháng 7 tại Hà Nội, dưới sự.
Chủ trì của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Bộ Chính trị họp xem xét thi hành kỷ luật đối với đồng chí Vũ Văn Ninh.
Nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Ủy viên Ban Cán sự Đảng Chính phủ, nguyên Phó Thủ tướng Chính phủ.
Thưa quý vị và các bạn, sáng nay tại tỉnh Lạng Sơn đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 110 năm.
Ngày sinh đồng chí Hoàng Văn Thụ, ngày bốn tháng 11 năm.
ngày bốn tháng mười một năm một nghìn chín trăm linh chín ngày bốn tháng mười một năm một nghìn chín trăm linh chín
Đến dự có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Và đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Cùng các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng và Nhà nước.
Đồng chí Hoàng Văn Thụ sinh ngày 4 tháng 11 năm 1909 trong một gia đình có truyền thống yêu nước.
Tại thôn Phạn Lạn, Tổng Nhân Lý, Châu Văn Uyên, nay là thôn Nhân Hòa, xã Hoàng Văn Thụ, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Đồng chí đã có công lao to lớn trong quá trình xây dựng, phát triển phong trào cách mạng Việt Nam.
Nhất là đối với Đảng bộ các tỉnh Lạng Sơn, Cao Bằng, Thái Nguyên và các địa phương Bắc Kỳ.
Cũng như có công sáng lập báo Giải Phóng, tham gia hoạt động tuyên truyền báo Cờ Giải Phóng, tạp chí Cộng sản.
Tên tuổi, hình ảnh của đồng chí trở thành niềm tự hào, là động lực, niềm tin cổ vũ nhân dân ta.
Đặc biệt là nhân dân Lạng Sơn vững bước đi lên trong sự nghiệp đổi mới.
Đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Thưa quý vị và các bạn, giữ nhiều cương vị lãnh đạo của Đảng.
Nhưng đồng chí Hoàng Văn Thụ không màng danh lợi cho bản thân, sống bình dị.
Nêu gương sáng về sự trung thành, lòng tận tụy phục vụ Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Mời quý vị và các bạn cùng ôn lại chặng đường hoạt động cách mạng.
Và những đóng góp to lớn của đồng chí Hoàng Văn Thụ đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng và của nhân dân Việt Nam.
Đồng chí Hoàng Văn Thụ là một người con của dân tộc Tày.
Sinh ra và lớn lên trong một gia đình có truyền thống yêu nước tại thôn Phạc Lạng, Tổng Nhân Lý, Châu Văn Uyên.
Nay là thôn Nhân Hòa, xã Hoàng Văn Thụ, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Sớm có lòng yêu nước, thương dân, phải sống khổ cực trong cảnh nô lệ.
Nên đồng chí rất hăng hái tham gia các hoạt động cách mạng.
Nhờ đó, năm 19 tuổi, đồng chí đã được kết nạp vào Hội Việt Nam Cách mạng Thanh niên.
Năm 20 tuổi được kết nạp vào Đông Dương Cộng sản Đảng.
Khi Đảng Cộng sản Việt Nam ra đời, đồng chí Hoàng Văn Thụ trở thành một trong những đảng viên đầu tiên của Đảng.
Được tôi luyện qua các phong trào cách mạng, thử thách qua thực tiễn.
Đồng chí Hoàng Văn Thụ được giao trọng trách làm bí thư xứ ủy Bắc Kỳ khi vừa tròn 30 tuổi.
Được bầu vào Ban Thường vụ Trung ương Đảng ở tuổi 32.
Trong cuộc đời hoạt động cách mạng của mình, đồng chí là một cán bộ lãnh đạo.
Luôn gắn bó mật thiết với nhân dân, sâu sát thực tiễn và có tầm nhìn chiến lược.
Đồng chí là người đã góp phần thành lập các chi bộ Đảng ở các tỉnh Lạng Sơn, Cao Bằng, Thái Nguyên, Vĩnh Yên.
Củng cố xây dựng nhiều cơ sở Đảng ở Hà Nội, Hải Phòng, Quảng Ninh.
Đồng chí đã đề ra chủ trương và xây dựng nên đội du kích Bắc Sơn.
Căn cứ địa cách mạng Bắc Sơn Võ Nhai, đề xuất sáng lập và làm chủ bút của báo Giải Phóng.
Viết bài tham gia chỉ đạo công tác tuyên truyền của báo Cờ Giải Phóng và tạp chí Cộng sản.
Trên cương vị Ủy viên Ban Thường vụ Trung ương Đảng, phụ trách công tác công vận và binh vận.
Đồng chí đã giác ngộ và lôi cuốn được nhiều binh lính người Việt trong quân đội Pháp ủng hộ cách mạng.
Dưới sự chỉ đạo trực tiếp của đồng chí, các cơ sở cách mạng phát triển rộng khắp.
Lực lượng cách mạng không ngừng lớn mạnh, tạo tiền đề cho tổng khởi nghĩa tháng 8 thắng lợi.
Giành chính quyền về tay nhân dân năm 1945.
Giữa lúc phong trào cách mạng nước ta đang trên đà phát triển mạnh mẽ.
Ngày 25 tháng 8 năm 1943, đồng chí Hoàng Văn Thụ bị mật thám Pháp bắt tại ngõ Nam Diệm, khu Tam Mái, Hà Nội.
Biết đồng chí là cán bộ cấp cao của Đảng, chúng đã dùng nhiều thủ đoạn xảo quyệt.
Dã man, từ mua chuộc, dụ dỗ đến tra tấn cực hình.
Song đồng chí vẫn kiên cường bảo vệ Đảng, bảo vệ đồng chí.
Trước ngày ra pháp trường, đồng chí đã viết bài thơ đầy dũng khí cách mạng.
Nhắn nhủ lại đồng chí đồng bào của mình.
Việc nước xưa nay có bại thành, miễn sao giữ trọn được thanh danh.
Phục thù chi lớn không hề nản, ngọc nát còn hơn giữ ngói lành.
Thân dẫu lao tù lâm cảnh hiểm.
Chí còn theo dõi buổi tung hoành.
Bạn hỡi xa gần hăng chiến đấu, trước sau xin giữ tấm lòng thành.
dạng sáng ngày hai mươi bốn tháng năm năm một nghìn chín trăm bốn mươi
Đồng chí Hoàng Văn Thụ đã hy sinh anh dũng tại trường bắn Tương Mai, Hà Nội.
Trong bài Đạo đức cách mạng đăng trên tạp chí Học tập tháng 12 năm 1958.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã viết.
Trong Đảng ta, các đồng chí Trần Phú, Ngô Gia Tự, Lê Hồng Phong, Nguyễn Văn Cừ.
Hoàng Văn Thụ, Nguyễn Thị Minh Khai và nhiều đồng chí khác đã vì dân, vì Đảng.
Mà oanh liệt hy sinh đã nêu gương trói lọi của đạo đức cách mạng.
Chí công vô tư cho tất cả chúng ta học tập.
Còn Tổng Bí thư Trường Trinh trong bài viết Viếng mộ anh Hoàng Văn Thụ cũng đã khẳng định.
Đồng chí Hoàng Văn Thụ là người cộng sản anh hùng đã cảm tử cho Đảng quyết sinh.
Cuộc đời hoạt động cách mạng và sự hy sinh oanh liệt của đồng chí Hoàng Văn Thụ.
Người chiến sĩ cộng sản kiên trung, bất khuất.
Mãi là tấm gương sáng để cho tất cả mọi người noi theo.
Chuyển sang những nội dung khác.
Hôm nay, lễ trao huân chương sao vàng, huân chương độc lập, huân chương hữu nghị.
Huy chương hữu nghị, những phần thưởng cao quý của Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Tặng quân đội nhân dân Lào và các tập thể cá nhân đã được tổ chức trọng thể.
Tại trụ sở Bộ Quốc phòng Lào.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Đại tướng Ngô Xuân Lịch.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Đại tướng Ngô Xuân Lịch nhấn mạnh.
Dù trong bất kỳ điều kiện hoàn cảnh nào, hai nước Việt Nam và Lào sẽ tiếp tục cùng nhau.
Gìn giữ và ngày càng làm sâu sắc hơn tình hữu nghị, đoàn kết, hợp tác toàn diện Việt Nam Lào.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước và Bộ Quốc phòng, đồng chí Đại tướng Ngô Xuân Lịch.
Trao huân chương sao vàng tặng quân đội nhân dân Lào, trao huân chương độc lập hạng nhất.
Hạng nhì, hạng ba, huân chương hữu nghị, huy chương hữu nghị tặng các tổ chức.
Và cá nhân thuộc Quân đội Nhân dân Lào.
Nhân dịp này, Bộ Quốc phòng Việt Nam trao tặng một số ấn phẩm văn học nghệ thuật xuất sắc.
Về tình đoàn kết chiến đấu ba nước Việt Nam, Lào, Campuchia.
Tặng 50.000 đô la Mỹ ủng hộ nhân dân Lào khắc phục hậu quả lũ lụt.
Sáng nay, Thường trực Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đã tổ chức phiên họp giải trình.
Việc thực hiện các quy định pháp luật về an toàn thực phẩm trên địa bàn thành phố.
An toàn thực phẩm là một trong những vấn đề mà thành phố đặc biệt quan tâm.
Coi đây là một vấn đề có ý nghĩa lớn về kinh tế, xã hội, sức khỏe cộng đồng.
Tại phiên giải trình, các đơn vị liên quan trong phạm vi chức năng đã báo cáo giải trình.
Việc thực hiện các quy định của pháp luật, chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân thành phố về thực hiện công tác an toàn thực phẩm.
Từ đó xác định nguyên nhân, trách nhiệm của các cấp các ngành, đơn vị liên quan.
Trong việc triển khai thực hiện các quy định của pháp luật về an toàn thực phẩm.
Bên cạnh đó, phiên giải trình cũng hướng đến việc tìm ra các giải pháp khắc phục trong thời gian tới.
Nhất là thời điểm cuối năm khi thị trường tiêu dùng thực phẩm được dự báo sẽ diễn biến phức tạp.
Theo báo cáo, hiện thành phố chỉ đang đáp ứng được khoảng 60% nhu cầu tiêu dùng.
Số còn lại nhập từ các tỉnh và nhập khẩu.
Vì vậy, việc quản lý an toàn thực phẩm trên địa bàn thành phố cần có sự vào cuộc quyết liệt.
Của các cấp và người dân thủ đô trong cả khâu sản xuất, tiêu dùng và lưu thông.
Một tháng trở lại đây, giá lợn hơi trên thị trường cả nước tăng đột biến.
Tại Đồng Nai, địa phương được xem là thủ phủ chăn nuôi lợn của cả nước.
Giá lợn hơi đã tăng lên mức 60 đồng một kg.
Trong khi nguồn cung không đủ khiến cho cả người tiêu dùng và tiểu thương đều rất lo lắng.
Những ngày gần đây, giá lợn hơi xuất chuồng trên địa bàn Đồng Nai đang tăng phi mã.
Kéo theo giá thịt lợn tại các chợ cũng tăng mạnh, hiện giao động từ 85.000 đến 110.000 đồng một kg.
Đây là mức giá cao kỷ lục.
Trong nhiều năm trở lại đây và có thể tiếp tục tăng nếu lượng cung không thể đáp ứng đủ.
Giá cao cũng khiến người tiêu dùng không dám mua nhiều. Dịch bệnh á, cho nên giá heo hơi nó tăng cao, cho nên người dân chúng tôi đi chợ thì thấy giá cả nó tăng thì cũng ăn bớt đi, thay vì nửa ký thì để ăn phải xuống 3 lạng rồi, thì cho nên tôi cũng mong giá cả nó điều chỉnh cho nó bình ổn, đừng có tăng để cho người chăn nuôi vừa có lợi nhuận mà người tiêu.
Dùng chúng tôi cũng cảm thấy an tâm. Do ảnh hưởng của dịch tả lợn châu Phi nên nguồn cung thiếu hụt trầm trọng.
Đa số bà con đều lấy lợn trong các trại chăn nuôi lớn và phải qua một trung gian mới có hàng để bán.
Giá lợn tuy cao nhưng số lượng người mua lại giảm.
Nhiều tiểu thương chỉ dám mổ một con thay vì 2 đến 3 con như trước kia. Rất là khó mua. Bây giờ nhà lái heo thì đi mua khó mà.
Người chủ heo thì thấy heo cao thì không bỏ bán nữa, giữ heo lại.
Đi bán thịt cũng khó, heo cao quá, bán lẻ cũng khó lắm, không có dễ đâu.
Thì giờ buôn bán rất ế ẩm.
Mình mua heo công ty là mình chỉ là lên mua là mình không được nhìn heo luôn đó.
Nó chỉ khi dịch là vô chuồng người ta không cho, người ta chỉ lùa ra là mình mới lại bắt thôi.
Khi mà cái lượng heo chăn nuôi trong người chăn nuôi nó giảm dần.
Thì cái cung mà nó sẽ nhỏ hơn cầu, thì từ nay tới Tết thì giá heo sẽ tiếp tục tăng.
Đối với những cái trại heo mà còn đảm bảo an toàn.
Thì cố gắng duy trì giữ đàn để đảm bảo.
Là đàn khi mà tới cái khối lượng mà gần đến cái tuổi bán hoặc là đến cái tuổi bán.
Thì xuất tránh tình trạng là chúng ta cầm giữ heo để chờ giá thì lại bùng phát dịch.
Thì lúc đó là thiệt hại nhiều hơn.
Trước tình hình trên, các ngành chức năng cần phải có giải pháp kịp thời bình ổn giá.
Nhất là vào dịp Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán hai nghìn hai mươi.
Đối với người tiêu dùng cũng nên cân nhắc các lựa chọn khác ngoài thịt lợn.
Khi các loại thịt gia cầm cũng đang rất dồi dào, thậm chí có nguy cơ dư nguồn cung.
Nên giá đang ở mức thấp.
Thưa quý vị, sau hơn 3 năm nỗ lực hoàn thiện hệ thống pháp luật và thực thi hiệu quả.
Ngày 31 tháng 10 vừa qua, Bộ Nông nghiệp Hoa Kỳ đã chính thức công bố quyết định công nhận.
Tương đương hệ thống kiểm soát an toàn thực phẩm cá da trơn của Việt Nam xuất khẩu sang Hoa Kỳ.
Việc Hoa Kỳ công nhận chuẩn an toàn thực phẩm cá da trơn của Việt Nam xuất khẩu sang Hoa Kỳ.
Là động lực quan trọng thúc đẩy phát triển ngành cá tra bền vững trong thời gian tới.
Đặc biệt khi được công nhận tương đương, Việt Nam sẽ được bổ sung thêm doanh nghiệp đăng ký xuất khẩu cá tra vào Hoa Kỳ.
Từ đó sẽ góp phần gia tăng sản lượng, giá trị xuất khẩu cá tra vào thị trường Hoa Kỳ.
Thông tin này đã có tác động đến hoạt động xuất khẩu của các doanh nghiệp Việt sang Hoa Kỳ và một số thị trường khó tính khác.
Báo cáo trình bày 5 kịch bản để xem xét các xu hướng phát triển khác nhau với chi phí thấp nhất cho hệ thống năng lượng Việt Nam.
Các kịch bản này không phải là các lộ trình phát triển được khuyến nghị đối với hệ thống năng lượng mà là các kịch bản nếu thì.
Có tính chỉ dẫn, trong đó đưa ra các đánh giá về các chủ đề phù hợp cho bối cảnh Việt Nam.
Do đó, mục đích của báo cáo triển vọng năng lượng là định hướng cho các nhà hoạch định chính sách và thúc đẩy thảo luận về quá trình chuyển đổi xanh.
Thông tin đầu tư vào cụ thể cho lập quy hoạch phát triển điện lực quốc gia 8 và quy hoạch phát triển năng lượng quốc gia trong thời gian tới.
Năm kịch bản được phân tích và so sánh bao gồm các vấn đề sớm dừng đầu tư và những nhà máy nhiệt điện than mới.
Điều này sẽ làm đảo ngược xu hướng tiêu thụ than đang gia tăng hiện nay, ưu tiên đầu tư vào tiết kiệm năng lượng, khung pháp lý chính, minh bạch và ổn định.
Tại Hà Nội, Hội Chữ thập đỏ Việt Nam phối hợp với Hội Chữ thập đỏ Đức và Tổ chức Lương thực và Nông nghiệp Liên Hợp Quốc.
Diễn đàn đối thoại quốc gia về hỗ trợ tài chính dựa vào dự báo.
Hỗ trợ tài chính dựa vào dự báo là cơ chế nhằm thúc đẩy cảnh báo sớm và thực hiện các hành động sớm trước khi thảm họa xảy ra.
Đây được coi là cách tiếp cận hiệu quả góp phần nâng cao khả năng chống chịu của cộng đồng trước thiên tai.
Bên cạnh đó còn giúp thúc đẩy sự hợp tác giữa các nhà khoa học, chính phủ, các viện nghiên cứu và khối tư nhân các quốc gia.
Tại diễn đàn, các đại biểu đã phân tích và giới thiệu các giai đoạn cũng như các quy trình chính của quá trình phát triển hỗ trợ tài chính dựa vào dự báo.
Đồng thời chia sẻ và trao đổi những kinh nghiệm quốc tế, cùng nhau xây dựng lộ trình hướng đến thể chế hóa cách tiếp cận hỗ trợ tài chính dựa vào dự báo tại Việt Nam.